Tại thành phố Con Tum, cụm các đô thị Tây Nguyên vừa tổ chức tổng kết phong trào thi đua đô thị xanh sạch đẹp và thông minh gắn với chủ đề.
Xây dựng đô thị phát triển bền vững và thân thiện với môi trường năm hai nghìn hai mươi.
Các cụm đô thị Tây Nguyên hiện có 9 đô thị thành viên của 5 tỉnh trong khu vực Tây Nguyên.
Trong những năm qua, cụm đô thị Tây Nguyên đã có những phát triển mạnh mẽ, biết khai thác được tiềm năng thế mạnh của từng địa phương để phát triển.
Các đô thị Tây Nguyên đã có sự liên kết với nhau, chung lợi ích và giúp nhau nhằm tạo nên đô thị hiện đại văn minh.
Có bản sắc dân tộc của từng vùng miền và một cộng đồng đô thị có cuộc sống ngày càng tốt, hoàn thiện và bền vững hơn.
Cụm các đô thị Tây Nguyên xác định trong năm 2020 phải tiếp tục duy trì và phát động phong trào thi đua hiệu quả hơn.
Đi sâu lồng ghép trong chương trình toàn dân đoàn kết tham gia xây dựng đô thị xanh sạch đẹp.
Tiếp tục phấn đấu thực hiện các tiêu chí thi đua xây dựng đô thị xanh sạch đẹp.